Thành quả đất nước trong thời gian qua có sự đóng góp trực tiếp của Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Là thắng lợi của ý Đảng, lòng dân, là kiềng ba chân, Đảng, Nhà nước, Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Đó là sự sát dân, gắn bó với nhân dân, với tinh thần tiến công, đưa đất nước tiến lên.
Đây là nhấn mạnh của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc tại hội nghị đánh giá việc thực hiện quy chế phối hợp công tác.
Giữa Chính phủ và Mặt trận Tổ quốc diễn ra vào chiều ngày hôm nay tại Hà Nội.
Phát biểu ý kiến tại hội nghị, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nêu rõ.
Năm 2019, đất nước ta đạt kết quả toàn diện trong phát triển kinh tế xã hội.
Đó là nhờ sự đi sâu, đi sát, gắn bó với nhân dân, nhờ tinh thần tiến công, đó là sự đoàn kết của toàn dân ta.
Sự góp công góp sức cho phát triển đất nước là phong trào thi đua do Mặt trận Tổ quốc Việt Nam phát động.
Thủ tướng nhấn mạnh về sự chủ động hơn nữa trong bối cảnh có nhiều biến động và diễn biến phức tạp.
Bày tỏ thời gian qua, cả nước đã tập trung chống dịch.
COVID-19 đạt hiệu quả tốt. Trong việc này có sự phối hợp nhịp nhàng của Mặt trận Tổ quốc.
Trong việc phát động quần chúng nhân dân tích cực phòng chống dịch bệnh.
Điều này nói lên sự phối hợp tốt đẹp giữa chính phủ với mặt trận Tổ quốc.
Trong bối cảnh dịch bệnh COVID-19 diễn biến phức tạp thì sự phối hợp hành động.
Sự vào cuộc tích cực với tinh thần chống dịch như chống giặc, phương châm 4 tại chỗ là hết sức quan trọng.
Đây cũng là bài học kinh nghiệm tốt cho năm nay cũng như các năm tiếp theo.
Một trong hai việc, một là đề cao cảnh giác hơn nữa với dịch bệnh, thực hiện những y lệnh ngành y tế trong vấn đề chống dịch.
Nhưng mặt thứ hai, chúng ta giữ thái độ bình tĩnh, tổ chức sản xuất và đời sống của nhân dân tốt hơn nữa.
Để bù vào những cái hạn chế dịch bệnh gây ra để chúng ta phấn đấu thực hiện mục tiêu.
Mà Đảng, Nhà nước, Mặt trận Tổ quốc đã thảo luận, đã ra nghị quyết.
Chứ còn nếu thực hiện một mục tiêu thì rất đơn giản các đồng chí.
Chúng ta muốn thực hiện kép mục tiêu này.
Và đó chính là cái cách chọn xấu nhất, khó khăn nhất mà chúng ta phải chọn.
Mà tôi tin rằng thực hiện cái mục tiêu kép này và các đồng chí từng phát động.
Nhất định là chúng ta phải tổ chức thực hiện thắng lợi cái nhiệm vụ năm nay.
Với quyết tâm cao hơn, bằng tiến không bằng lùi trong cái nhiệm vụ cụ thể của năm đầy khó khăn này.
Về trọng tâm phối hợp.
Công tác năm 2020 và thời gian tới giữa Chính phủ và Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Thủ tướng nêu rõ, tình hình thế giới đang có nhiều diễn biến phức tạp.
Nhưng với tinh thần khát vọng, ý chí Việt Nam vươn lên càng trở nên mạnh mẽ.
Việt Nam cần thể hiện vị thế cao hơn nữa trên trường quốc tế với tầm cao mới.
Nhất là chúng ta năm nay đảm nhiệm vai trò chủ tịch ASEAN, có trách nhiệm lớn với khu vực và thế giới.
Chính vì thế cần khơi dậy sức mạnh đại đoàn kết toàn dân tộc trong lúc khó khăn này.
Đóng góp vào xây dựng Đảng trong sạch vững mạnh trước Đại hội Đảng toàn quốc. Những vấn đề.
Này rất quan trọng, tôi rất lắng nghe ý kiến của quý vị trong cuộc thảo luận này.
Đó là vấn đề đề xuất các chính sách đối với các cốt cán phong trào trong tôn giáo.
Phát huy vai trò các tôn giáo trong xã hội.
Nhất là đóng góp của tôn giáo trong y tế, giáo dục, bảo trợ xã hội, dạy nghề, bảo vệ môi trường.
Thực hiện an sinh xã hội.
Phối hợp phát huy dân chủ, giám sát phản biện xã hội, tham gia xây dựng Đảng nhà nước.
Trong đó có việc, hai cái việc quan trọng.
Tôi cho rằng mặt trận cũng như chính phủ.
Đó là giải quyết khiếu nại tố cáo, nhất là khiếu nại tố cáo đông người.
Thủ tướng yêu cầu Mặt trận Tổ quốc phát huy vai trò mạnh mẽ của mình.
Trong xây dựng, hoạch định chính sách pháp luật để phục vụ phát triển kinh tế xã hội.
Để các chính sách này đi vào đời sống sát với tâm tư, nguyện vọng của nhân dân.
Tập hợp nhân dân đồng lòng đồng thuận với các chủ trương chính sách của Đảng, của nhà nước.
Tăng cường cải cách hành chính, đẩy mạnh thực hiện chính phủ điện tử.
thực hiện các kế hoạch chương trình giám sát hai bên đã thống nhất trong giai đoạn hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi
Như bảo vệ môi trường, giáo dục đào tạo, bảo đảm an toàn thực phẩm, cải thiện môi trường kinh doanh.
Sự phục vụ của cơ quan nhà nước đối với nhân dân.